Một cái khăn nhẹ. Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cũng đón những cơn mưa rào và dông.
Mưa rông tập trung chủ yếu vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy quý vị cần lưu ý đề phòng khi tham gia các hoạt động ngoài trời.
Nhất là các hoạt động du thuyền, trải nghiệm trên sông hay là tắm biển.